Tin bão gần Biển Đông, hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc.
một trăm hai mươi hai sáu độ kinh đông trên khu vực miền trung philippines
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.